Như Toyota và Honda và tạo điều kiện cho các hãng nhỏ hơn như Suzuki, Mitsubishi và Isuzu.
Thái Lan, nước sản xuất ô tô lớn nhất trong khu vực, là một câu chuyện thành công.
Được hưởng lợi từ một cơ sở sản xuất chung của khu vực với linh kiện từ các nước ASEAN khác.
Có thể được miễn thuế nhập khẩu và dỡ bỏ được những rào cản khác.
Khả năng cạnh tranh của ngành công nghiệp ô tô tại Đông Nam Á đang ngày càng được nâng cao.
Nhờ những nhu cầu sử dụng ô tô của người dân tăng mạnh.
Theo số liệu mới nhất, quý 1 đầu năm nay, Thái Lan vẫn đứng đầu danh sách top 5 thị trường ô tô lớn nhất ASEAN.
Cùng giảm doanh số có Indonesia và Malaysia.
Tuy nhiên, Philippines lại tăng gần 22.
Với sự ra đời của cộng đồng kinh tế ASEAN AEC, cơ hội phát triển của ngành công nghiệp ô tô khu vực.
Đến từ một sân chơi bình đẳng hơn cùng với sự cạnh tranh lớn hơn giữa các quốc gia, các nhà sản xuất.
Trong khi một số nước đang được hưởng lợi.
Từ thương mại tự do có thể kỳ vọng vào AEC cho sự phát triển của ngành công nghiệp ô tô.
Thì ngược lại, một số nước khác lại đang đứng trước bài toán cân bằng giữa thương mại tự do và phát triển ngành ô tô trong nước.
Thưa quý vị, từ ngày 16 tháng 12, Cục Cảnh sát Giao thông sẽ mở đợt cao điểm xử lý nghiêm các trường hợp.
Như vi phạm quy định nồng độ cồn, chạy quá tốc độ quy định trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ xử lý nghiêm các trường hợp như vi phạm quy định nồng độ cồn.
Chạy quá tốc độ quy định, không có giấy phép lái xe hoặc giấy phép lái xe không đúng quy định.
Các trường hợp lạng lách đánh võng đua xe trái phép.
Trên lĩnh vực giao thông đường thủy nội địa, lực lượng cảnh sát đường thủy phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng.
Chính quyền các cấp tiến hành đồng bộ các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Trong đó thời gian trước Tết Nguyên đán tập trung vào các đối tượng vận tải hàng hóa.
Các hoạt động khai thác tài nguyên khoáng sản, hoạt động vận tải hành khách ngang sông.
Theo tuyến cố định ở một số tuyến vận tải trọng điểm, các điểm du lịch, lễ hội.
Công an tỉnh Sơn La cho biết, vào đêm ngày tám tháng 12 tại xã Mường Chùm, huyện Mường La.
Lực lượng chức năng gồm Công an huyện Mường La và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La.
Đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt là Mùa A Lộng sinh năm 1993, trú tại xã Triềng Con, huyện Sông Mã.
Và Sùng A Tánh, sinh năm 1989, trú tại xã Phiềng Cầm, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tang vật thu giữ gồm một bánh heroin có trọng lượng 340 g và 4.899 g.
Nhựa thuốc phiện. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên.
Cho một người đàn ông không rõ danh tính từ xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Ra xã Mường Trùm, huyện Mường La. Nếu chót lọt sẽ được chia một nửa số tiền bán ma túy.
Khi đang trên đường vận chuyển, các đối tượng trên đã bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ điều tra toàn diện các vụ tấn công mạng giai đoạn bầu cử. Indonesia nỗ lực khắc phục hậu quả.
Thảm họa động đất. Tổng thống Mỹ Barack Obama vừa yêu cầu xem xét toàn diện các vụ tấn công mạng từ nước ngoài nhằm vào chiến dịch tranh cử Tổng thống Mỹ 2016.
Nhà Trắng nhấn mạnh đây là cam kết của Washington trong việc bảo đảm sự minh bạch của các cuộc bầu cử ở nước này.
người phát ngôn nhà trắng eric schoon đã xác nhận các vụ tấn công mạng của mỹ
Xác nhận thông tin Tổng thống Obama vừa chỉ đạo các cơ quan tình báo của nước này đánh giá lại đầy đủ về các vụ tấn công mạng nhằm vào quá trình bầu cử vừa qua.
Và cho biết Tổng thống Obama muốn hoàn tất việc này trước khi kết thúc nhiệm kỳ vào ngày 20 tháng 1 tới.
Quyết định trên của Tổng thống Obama được đưa ra trong bối cảnh các nghị sĩ dân chủ tại Quốc hội đang gây áp lực buộc Nhà Trắng công bố các thông tin chi tiết cho Quốc hội và công chúng.
Về các vụ tấn công mạng xảy ra trong cuộc bầu cử năm 2016 mà Nga bị cáo buộc có liên quan.
Trước đó hồi tháng 7, Mỹ từng tố cáo Nga can thiệp vào cuộc đua giữa ứng cử viên Hillary Clinton và đối thủ Donald Trump.
Đồng thời cáo buộc tin tặc Nga đánh cắp thông tin của Ủy ban Toàn quốc Đảng Dân Chủ Mỹ.
Nhật Bản và Trung Quốc đã kết thúc đàm phán về việc sớm thiết lập đường dây nóng trên biển nhằm tránh các vụ đụng độ ngoài ý muốn trên biển Hoa Đông.
Tuy nhiên, nỗ lực nhằm giúp xoa dịu căng thẳng giữa hai bên tại khu vực tranh chấp chủ quyền này đã không đạt được bất kỳ bước đột phá nào.
Chính phủ Nhật Bản cho biết sau 3 ngày thảo luận tại thành phố Hải Khẩu, tỉnh Hải Nam, Trung Quốc.
Hai bên sẽ tiếp tục nỗ lực hướng tới việc sớm thiết lập đường dây nóng.
Hai bên cũng nhất trí về cơ bản tiến hành vòng đàm phán tiếp theo tại Nhật Bản trong nửa đầu năm hai nghìn.
Trước đó, cả hai bên đã đạt rất ít tiến triển trong việc thiết lập cơ chế liên lạc trên không và trên biển nhằm ngăn chặn các vụ đụng độ ngoài ý muốn trên biển.
Một trong những rào cản ngăn chặn nỗ lực của hai nước nhằm thực thi cơ chế này là cách thức xử lý liên quan đến vùng lãnh hải và không phận xung quanh quần đảo tranh chấp Senkaku.
Còn Trung Quốc gọi là Điếu Ngư. Nhật Bản yêu cầu không đưa khu vực này vào phạm vi cơ chế, còn Trung Quốc đòi hỏi ngược lại.
Nhà chức trách Indonesia đang khẩn trương khắc phục thảm họa tồi tệ nhất ở tỉnh Aceh kể từ sau khi xảy ra trận động đất kinh hoàng 6,5 độ Richter vào hôm 7 tháng 12 vừa qua.
Khiến 102 người thiệt mạng.
Ít nhất 750 người bị thương và hơn 11.000 người bị mất nhà cửa.
Trải chiếu la liệt ngay trên nền đất, những người dân tỉnh Aceh, Indonesia tạm thời phải sinh hoạt ngay trong những lều trại dựng tạm như thế này.
Họ phải ở bên ngoài vì chính những tòa nhà bị hư hại nặng và những cơn dư chấn sau động đất có thể khiến các mảnh vỡ rơi xuống nhiều hơn.
Số lượng người thiệt mạng do động đất đã tăng lên 102 người sau khi hơn 12 thi thể được đưa ra khỏi đống đổ nát tại một khu chợ ở Meredu gần tâm chấn.
Các điều phối viên ứng phó khẩn cấp cho biết số người tử vong có thể tăng lên khi công tác tìm kiếm người sống sót đang được tiếp tục.
Hơn 500 tòa nhà bị phá hủy, bao gồm 14 nhà thờ Hồi giáo. Tôi hy vọng rằng mọi chuyện sẽ dần tốt lên thôi. Chúng tôi luôn bảo nhau phải cố gắng vượt qua và khắc.
Phục mọi hậu quả, như chúng tôi đã trải qua trận sóng thần năm 2004 và giờ thì đến động đất. Tình trạng khẩn cấp sẽ được áp dụng tại tỉnh Aceh trong 14 ngày tới.
Quân đội Indonesia đã triển khai lực lượng để giúp đỡ các nạn nhân của trận động đất ở Aceh.
Giới chức Indonesia tại Jakarta thông báo sẽ gửi hàng cứu trợ trị giá 3,5 tỷ rupee tới Aceh.
Trong đó có hàng nghìn chiếc lều, giường gấp, thiết bị nhà bếp, nhà vệ sinh di động, nước sạch và thực phẩm.
Khoảng 30 máy phát điện lớn cũng sẽ sớm được chuyển tới đây khi hệ thống lưới điện vẫn chưa được khôi phục.
Bên cạnh đó, gia đình những người thiệt mạng sẽ được nhận số tiền hỗ trợ 15 triệu rupee, tương đương với 1.500 đô la Mỹ.
Còn những người bị thương nặng được hỗ trợ 5 triệu rupee, tương đương với 500 đô la Mỹ.
Công ty Samsung Electronics của Hàn Quốc, nhà sản xuất điện thoại thông minh.
Chip điện tử và TV lớn nhất thế giới, thông báo sẽ vô hiệu hóa sản phẩm điện thoại thông minh Galaxy Note 7.
Tại thị trường Mỹ như một biện pháp an toàn để ngăn người dùng tiếp tục sử dụng sản phẩm này.
Sau hàng loạt sự cố cháy nổ nguy hiểm.
Trong tuyên bố chính thức, Samsung xác nhận bản cập nhật dành cho các máy Galaxy Note 7.
Ở Mỹ tung ra ngày 19 tháng 12 tới sẽ khiến cho thiết bị này không thể sạc pin.
Và không còn có thể hoạt động như một thiết bị di động.
Cụ thể, bản cập nhật phần mềm này sẽ không cho người dùng Note 7 sạc pin.
Và cũng không thể kết nối đến với mạng di động để thực hiện cuộc gọi.
Truy cập dữ liệu di động hoặc gửi tin nhắn SMS.
Bản cập nhật mới sẽ được phân phối trong vòng 30 ngày.
Và hãng này cho biết tỷ lệ trả lại nút 7 ở Mỹ hiện đã đạt 93.
Ước tính Samsung đã thu hồi khoảng 2,5 triệu thiết bị Note 7 tại 10 thị trường.
Và chấm dứt sản xuất dòng điện thoại này sau bê bối cháy nổ pin.
Vụ việc này có thể khiến Samsung thiệt hại lên đến 17 tỷ đô la.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.